Thưa quý vị, mưa rông xảy ra vào đêm qua và sáng sớm nay giúp cho người dân Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Bắt đầu ngày mới trong tiết trời dễ chịu với mức nhiệt 24 27 độ.
Tuy nhiên thì mức nhiệt độ này sẽ không kéo dài lâu.
Trong ngày nắng lên, nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức 32 34 độ, trời oi nóng.
Vâng thưa quý vị, giữa trưa và đầu giờ chiều nay, chỉ số UV tối đa tại Hà Nội dự báo là có thể đạt tới mức độ 10.
và có nguy cơ gây hại rất cao.
Vì vậy mà quý vị cần hạn chế làm việc hay là lưu thông ở ngoài trời trong thời điểm nắng đạt cường độ mạnh.
Nhất là lúc ban trưa và đầu giờ chiều.
Nên ở dưới bóng mát, che chắn khi ra ngoài và bôi kem chống nắng, đeo kính râm hoặc là đội mũ để không gây ảnh hưởng tới da và sức khỏe.
Những thông tin chi tiết hơn sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các tin tức an ninh trật tự cập nhật.